Quý vị thân mến, nhờ dữ liệu dân cư, những điều kỳ diệu đã được vẽ nên đẹp như cổ tích.
Chỉ cách đây vài ngày thôi, hai chị em sinh đôi thất lạc nhau sau gần nửa thế kỷ đã được đoàn tụ.
Khi công an thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định xử lý hồ sơ căn cước công dân.
Câu chuyện ấm lòng đã nhanh chóng được sẻ chia trên mạng xã hội.
Thêm một lần nữa cho thấy những ý nghĩa từ việc số hóa hồ sơ và đẩy mạnh chuyển đổi số trong công tác công an.